Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 27 tháng 4 tại thị xã Quảng Trị, Hội tù Chính trị yêu nước tỉnh Quảng Trị đã tổ chức.
Buổi gặp mặt kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng trở về từ năm 1973 đến năm 2000.
Họ là những cựu tù chính trị được trao trả sau khi Hiệp định Paris được ký kết vào năm 1973.
Về dự buổi gặp mặt có 260 cựu tù binh yêu nước trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước gửi lẵng hoa chúc mừng.
Tại buổi gặp mặt, các cựu tù chính trị yêu nước đã ôn lại quá khứ hào hùng nhất, oanh liệt nhất, dũng cảm nhất.
Quá khứ của đắng cay và trung thủy, quá khứ của gan góc và dạn dày của các cựu tù chính trị yêu nước.
Đây là cuộc gặp mặt những người chiến thắng, không chỉ mang ý nghĩa kỷ niệm.
Mà là hoạt động nhằm tôn vinh những người đã xả thân vì nước, góp phần làm nên chiến thắng lịch sử.
Tháng 4 năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Tiếp nối phẩm chất tốt đẹp trong chiến tranh, các cựu tù chính trị yêu nước sau khi về với đời thường.
Có người may mắn, có người thiệt thòi, còn có người gặp phải hoàn cảnh khó khăn.
Nhưng họ luôn cố gắng vươn lên trong cuộc sống, phát triển kinh tế.
Quan tâm phát triển cộng đồng và giáo dục con cháu phát huy truyền thống hào hùng của cha ông.